Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Từ hôm nay cho đến khoảng ngày 24.
Riêng khu vực đồng bằng sẽ có mưa vừa mưa to.
cục bộ có nơi mưa rất to.
Quý vị cần chú ý lốc xét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới sẽ phổ biến là 28 cho đến 31 độ.
Sau đó sang ngày 25, mưa sẽ có xuống giảm dần và nhiệt độ sẽ tăng lên khoảng 1 độ.
Tại khu vực phía Tây sẽ có mưa nhiều nơi trong vòng 2 ngày tới.
Nhưng lượng mưa sẽ ít hơn tại khu vực phía đông.
Quý vị vẫn cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 29 cho đến mức là 32 độ.
Sau đó sang ngày 25, mưa giảm và nhiệt độ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa vừa, mưa to và rông.
Cục bộ có nơi mưa rất to.
Bà con sinh sống ở khu vực này cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh ở trong cơn rông.
Cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất khu vực ven sông suối.
Thời tiết trong 3 ngày tới mát mẻ với nhiệt độ hầu như không quá mức là 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa gia tăng.
Nhưng cường độ mưa không bằng các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới sẽ là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó tăng lên khoảng 1 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong nhiều ngày tiếp theo vẫn duy trì mưa rông xảy ra ở nhiều nơi.
Cục bộ sẽ có mưa to.
Mưa tập trung chủ yếu nhiều về chiều tối.
Nguy cơ xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hầu như không quá mức là 31 độ.
Mưa rông cũng xảy ra nhiều tại Nam Bộ.
Cục bộ sẽ có mưa to về chiều tối trong những ngày tới.
Nguy cơ xảy ra lốc xét và gió giật.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày 23, 24 sẽ là từ 29 cho đến 32 độ.
Sau đó tăng lên 1 độ trong ngày.